Từ ngày 1 tháng 3, các bệnh viện hạng 1 triển khai bệnh án điện tử thay bệnh án giấy theo thông tư 46/2018 của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của chúng tôi, sau 2 tháng triển khai, tồn tại lớn nhất hiện nay là cơ sở hạ tầng chưa hoàn thiện.
Chưa có một phần mềm quản lý bệnh viện thống nhất cả nước.
Hầu hết các bệnh viện vẫn đang trong quá trình dục dịch chuẩn bị do còn quá nhiều khó khăn và những ràng buộc khắt khe của thông tư 46.
Thực hiện bệnh án điện tử có thể sắp xếp và tự động hóa quy trình công việc của bác sĩ.
Bảo đảm tất cả thông tin lâm sàng, cận lâm sàng được thông suốt.
Bệnh án điện tử giúp thu thập dữ liệu không những hỗ trợ tốt cho việc chăm sóc sức khỏe.
Mà còn hỗ trợ cho các công tác khác như tính viện phí, quản lý chất lượng, báo cáo kết quả điều trị, báo cáo thống kê bệnh viện.
Sau 2 tháng triển khai bệnh án điện tử nhận thấy nhiều bất cập.
Bệnh viện Việt Đức Hà Nội là một trong những bệnh viện ngoại khoa, trung tâm phẫu thuật lớn nhất Việt Nam.
Mỗi ngày tiếp nhận mổ trung bình 150 ca mổ phiên, khoảng hơn 30 ca mổ cấp cứu và nhiều ca khám và điều trị bệnh khác.
Với khối lượng công việc khổng lồ như vậy, việc triển khai bệnh án điện tử là điều mà đội ngũ y bác sĩ và lãnh đạo nơi đây mong mỏi nhất.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều yếu tố khách quan khiến bệnh viện chưa thực hiện được bệnh án điện tử. Là triển khai cái bệnh án điện tử ấy thì chúng tôi cũng đã làm rồi và chúng tôi cũng đã thử làm rồi, nhưng có lẽ là cái phần mềm nó chưa đáp ứng để chúng tôi hoàn thiện trong cái việc đấy.
Và cái ứng dụng công nghệ thông tin bây giờ bệnh viện Việt Đức thì cũng đáp ứng khoảng độ 60 đến 70% những cái chuyện đấy.
Còn riêng cái bệnh án điện tử hoàn thiện thì có lẽ là cuối năm thì chúng tôi sẽ đưa vào để sử dụng.
Không giống như Bệnh viện Việt Đức, Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội.
Đã ứng dụng bệnh án điện tử từ nhiều năm nay và đem lại hiệu quả rõ nét trong cải cách hành chính tại bệnh viện này.
Mỗi bệnh nhân là đều có áp dụng công nghệ thông tin ngay từ lúc mà bắt đầu vào bệnh viện.
Khi mà chúng ta đến, chúng ta chỉ cần mỗi cái mã đấy thôi, bệnh gì rồi, tại vì chúng tôi quản lý trên cái phần mềm.
Ví dụ như phần mềm quản lý thông tin người bệnh thì là phần HIS, thứ hai là cái phần LIS tức là phần xét nghiệm.
Thì chúng tôi bây giờ chúng tôi đã kết nối được với nhau để trả kết quả cho bệnh nhân tại bàn bác sĩ.
Không cần phải cầm cái tờ giấy kết quả này, không cần phải cầm cái phim này, chúng tôi sẽ là tiết kiệm được rất nhiều tiền về vấn đề phim ảnh.
Bởi vì mỗi một năm cái tiền phim có thể đến hàng tỷ đồng.
Áp dụng bệnh án điện tử tại Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa, Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội hiện tại cũng chỉ dùng được riêng trong nội bộ của trung tâm này.
Việc liên thông với các bệnh viện khác chưa thể thực hiện được vì lý do.
Chúng ta đang triển khai công nghệ thông tin và chúng ta đang ở giai đoạn đầu, chúng ta chưa có một cái sự kết nối tổng thể về tầm quốc gia.
Và đó mỗi một cái bệnh viện tại Hà Nội cũng như mỗi một bệnh viện ở trên cả nước đều sử dụng một cái phần mềm khác nhau.
Cũng như là họ sử dụng các cái sự kết nối khác nhau và do đó nó chưa có một cái theo cái chuẩn.
Và do đó hiện tại thì với các thông tư Bộ Y tế mới nhất hiện tại thì là đang tạo ra được một cái chuẩn chung.
Để từ đó có thể kết nối cơ sở dữ liệu của bệnh nhân với cái hệ thống của bảo hiểm xã hội.
Để từ đó mang lại cái hiệu quả lợi ích cho bệnh nhân cũng như là trong cái thanh toán miễn phí.
Đồng thời làm sao mà tạo ra một cái chuẩn chung trên toàn nước.
Từ thực tế tại Bệnh viện Việt Đức và Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa.
Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội, có thể nhận thấy các cơ sở y tế đã tích cực chuẩn bị cơ sở hạ tầng.
Trang thiết bị và con người để áp dụng quy định hồ sơ bệnh án điện tử theo thông tư 46/2018 tt bit.
Việc vận hành hồ sơ bệnh án điện tử nhằm tạo ra một đột phá lớn trong ngành y tế.
Vẫn cần phải có lộ trình và thời gian dài hơi để thực hiện.